Tại khu vực tổ 26, phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Bốn ngôi nhà của người dân tại bờ phải sông Đà đã bị đổ sập hoàn toàn xuống dòng sông.
Tám nhà khác bị sập một phần.
Do có sự kiểm tra thường xuyên, nắm được tình trạng thực tế của các cơ quan chức năng.
Nên dù sự việc xảy ra nhưng không có thiệt hại về người.
Các tài sản có giá trị của người dân đã được di chuyển về nơi đảm bảo an toàn.
Tại đây có trên 20 ngôi nhà nằm trong vùng nguy hiểm đã bị rạn nứt từ tháng 10 năm 2017.
Dù đã được chính quyền bố trí ở khu tái định cư.
Nhưng vì nhiều lý do mà một số hộ dân vẫn chưa di rời.
Do đó khi mưa lớn kéo dài cộng với mực nước sông Đà dâng cao.
Khi xả lũ đã làm các ngôi nhà sạt lở xuống dòng sông.
Thế nhưng mà dân thì có người người ta tích cực, nhưng cũng có người người ta không tích cực, người ta cố nỉ lại. Thế nên trong trường hợp này thì hôm nay chúng tôi kiểm tra 22 hộ đây.
Thì là người ta cũng có nhiều người người ta cũng nải lạ.
Thế nhưng mà trong trường hợp này bây giờ thì chắc chắn là phải chuyển hết.
Nên là trong ngày mai thì chúng tôi sẽ báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và đồng thời là có kế hoạch biện pháp là trong một thời gian ngắn nhất là phải di dời toàn bộ khu dân này.
Do có sự chỉ đạo sát sao cũng như việc tuyên truyền thường xuyên giúp người dân biết cách phòng tránh.
Trước đợt mưa lũ này xảy ra, chính quyền địa phương đã huy động hàng trăm chiến sĩ là công an, bộ đội.
Dân quân tự vệ cùng lực lượng chức năng đến để giúp người dân sơ tán vật dụng.
Cùng tài sản có giá trị đến nơi an toàn.
Đối với sạt lở của khu vực tổ 26 phường Đồng Tiến thì cái khu vực này thì chúng tôi đã có cái cảnh báo.
Ngay sau khi mà cơn bão số 3 ập đến thì chúng tôi đã huy động các lực lượng cùng với các ban ngành.
Đến để mà có các phương án di rời đảm bảo tính mạng cũng như là tài sản cho người dân để di chuyển.
Thế và vào hồi.
16 giờ chiều nay thì việc các cái vết sạt nứt, lún thế và các cái hiện tượng sạt lở nguy hiểm thì bắt đầu từ lúc 16 giờ.
Và cho đến giờ phút này thì chúng tôi đã di chuyển đối với con người thì chúng tôi đã đảm bảo an toàn.
Về con người, không để xảy ra thiệt hại đến tính mạng.
Về tài sản thì về cơ bản thì cũng đã di chuyển được các cái đồ đạc tài sản đối với người dân.
Ở trong nhà về cái nơi đảm bảo an toàn.
Trước tình hình hiện nay, cơ quan chức năng đã huy động lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ, cán bộ.
Tại các phường lân cận đến giúp người dân di chuyển tài sản, đồng thời cắt cử lực lượng canh gác cảnh báo.
Tại khu vực nguy hiểm này, đảm bảo an toàn cho nhân dân cũng như đảm bảo giao thông trên tuyến quốc lộ 6.